Tại Quảng Bình, trong 3 ngày qua đã có mưa to, biển động rất mạnh, khiến nhiều tàu cá của ngư dân hoạt động trên biển gặp sự cố.
Sáng nay, lực lượng cứu nạn hàng hải thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã cứu hộ lai dắt vào bờ một tàu cá cùng 9 thuyền viên gặp nạn trên biển 2 ngày trước đó.
Hiện vẫn còn hai tàu cá của ngư dân Quảng Bình gặp nạn đang được lực lượng chức năng tìm cách ứng cứu.
Trước đó đêm ngày 20 tháng 11, tàu cá QB 92836 TS của ông Nguyễn Niềm ở huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bị hỏng máy.
Gió to sóng lớn nên tàu cá bị thả trôi tự do trên biển.
Đi đến là thiệt hại luôn, tâm lý hoảng loạn, nói chung là anh em trên tàu thì gió thì áp, bão gió mùa thì gió to, áp đại bão gió cấp 7 cấp 8 rồi anh em hoảng loạn. Trong lúc đó thì điện cứu nạn cứu hộ để chạy ra cấp cứu thôi. Sau hơn 15 giờ tìm kiếm, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam sử dụng tàu cứu nạn chuyên dụng SAR 411 đã tiếp cận tàu cá của ông Niềm cùng 9 thuyền viên lái dắt vào cảng Hòn La, tỉnh Quảng Bình an toàn.
Phải hành trình 200 hải lý mới tiếp cận được cái vùng biển của tàu bị nạn.
Và sau đó từ cái vùng biển bị nạn mà mình.
Lai kéo về đây là 100 hải lý nữa, tổng cộng mất 300 hải lý thì mới đưa được tàu cá về vị trí an toàn.
Ngay khi tiếp cận tới hiện trường thì đã biết được là có một tàu QB 92889 cũng đang bị nạn.
Và sau đó thì nhận được thông tin là một tàu cũng QB là 91146 cũng đang bị nạn tại khu vực đó.
Nhưng mà hiện tại thời tiết rất xấu nên là tàu Sa 41 mới chỉ tiếp cận được tàu.
QB 92836 để lai kéo về.
Hiện tại hai tàu kia vẫn đang theo dõi sát sao và có cái phương án để mà ra cứu nạn và hỗ trợ để về nơi an toàn.
Cán bộ nhân viên tàu SR 411 đã bàn giao tàu bị nạn cho trạm biên phòng cảng Hòn La.
Đồng thời đang khẩn trương tiếp tục ứng cứu hai tàu cá bị nạn còn lại.